Thưa quý vị và các bạn, vào tháng 1 năm 2016, Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã có công văn đình chỉ việc tổ chức chọi trâu tại Phúc Thọ, Hà Nội, Phú Sơn, Bắc Ninh, Bảo Thắng, Lào Cai.
Vì tính chất bạo lực và thương mại.
Văn bản này nhằm thực hiện chỉ thị số 41 của Ban Bí thư, công điện của Thủ tướng về tăng cường công tác quản lý.
Và tổ chức lễ hội, ngăn chặn hành vi tổ chức lễ hội vì mục đích thương mại.
Thế nhưng đầu tháng 9 vừa qua, tại huyện Phúc Thọ, Hà Nội vẫn diễn ra hội thi chọi trâu khỏe.
Phong trào nông dân năm 2016 với nội dung chính là hoạt động cho trâu chọi nhau.
Đây là hình ảnh tại hội thi Trâu Khỏe phong trào nông dân của huyện Phúc Thọ diễn ra vào ngày 3, 4 tháng 9 năm 2019.
Mặc dù mỗi vé vào cửa có giá từ 150.000 đồng đến 200.000 đồng, nhưng vẫn có hàng nghìn người dân trong và ngoài huyện đến tham gia.
Tuy nhiên, lãnh đạo huyện Phúc Thọ vẫn khẳng định đây không phải là chọi trâu mà là màn trình diễn chọn ra trâu khỏe.
Có nhiều nội dung chứ không phải có hình thức biến tướng gì trong cái chuyện là chọi trâu với lễ hội chọi trâu cả.
Đây là hình thức nó thi trâu khỏe thì hai trâu nó cũng sẽ có cái quá trình là đấu chọi nhau.
Thế thì cũng có thể có những cái động tác mà.
Người ta cứ cho là hai trâu chọi nhau vì đây nó thực ra là hai con vật.
Thì trong cái quá trình thi đấu thì nó cũng có thể có những cái động tác mà người ta nhìn thấy là à đấy là chọi trâu.
Theo những người dân sinh sống gần khu vực diễn ra hội thi, mặc dù năm nay hội thi trâu khỏe có nhiều phần thi hơn như thi kéo co, thi văn nghệ, nhưng về bản chất vẫn là hội chọi trâu.
Chọi trâu với đấu trâu thì nó là một.
Đây, ở đây người ta ghi là hội thi trâu khỏe, đúng không ạ?
Thế nhưng mà chúng tôi chả thấy hội thi gì.
Đấu trâu mới chọi trâu, hai con trâu húc nhau.
Mà bảo hội thi trâu khỏe thì nó lại khác, có đúng không?
Nếu là hội thi châu thì khác hẳn.
Ông Vương Duy Bảo, hàm Cục trưởng Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết.
Đến nay chỉ có lễ hội chọi trâu Đồ Sơn Hải Phòng, hội chọi trâu ở Hải Lựu Vĩnh Phúc là những lễ hội mang tính chất truyền thống.
Những lễ hội chọi trâu ở những địa phương khác đều không gắn với giá trị văn hóa mà chỉ mang tính thương mại.
Và đến nay, Bộ không nhận được văn bản xin phép hay bất kỳ công văn nào liên quan đến hội thi trên.
Về trách nhiệm quản lý nhà nước thì huyện Phúc Thọ không thể chối được cái việc rằng tôi chỉ thi trâu khỏe, có đấu trâu mà chọi trâu.
Và với góc độ quản lý nhà nước, chúng tôi thấy rằng đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phải nghiêm khắc kiểm điểm Ủy ban huyện Phúc Thọ.
Và có biện pháp xử lý, báo cáo việc này với Bộ trưởng.
Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch không để hiện tượng này tái diễn.
Đây là một việc làm không nghiêm túc, vi phạm các quy định của Đảng, của Chính phủ và của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch về vấn đề quản lý đội.
Những hình ảnh này đủ để chứng minh có hay không việc tổ chức lễ hội chọi trâu ở huyện Phúc Thọ, Hà Nội vào ngày mùng 3.
Không hiểu bằng cách nào, huyện Phúc Thọ vẫn tổ chức lễ hội này.
Hay Ủy ban Nhân dân huyện Phúc Thọ cố tình lờ đi những quy định của nhà nước?
Về quản lý lĩnh vực văn hóa.
Ngày 6 tháng 9, Cục Văn hóa Cơ sở đã có công văn gửi Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội.
Đề nghị kiểm tra xác minh việc tổ chức hội thi trâu khỏe tại huyện Phúc Thọ.